Tối ngày 10 tháng 4 theo giờ Việt Nam, lễ đón chính thức Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta đã diễn ra trọng thể tại nhà Quốc hội Cộng hòa Hungary.
Ngay sau lễ đón, hai chủ tịch Quốc hội đã đồng chủ trì hội đàm.
Hai bên nhất trí tiếp tục tăng cường tiếp xúc, tham vấn, phối hợp và ủng hộ lẫn nhau.
Tại các diễn đàn nghị viện đa phương cũng như cụ thể hóa thỏa thuận hợp tác giữa Quốc hội hai nước vào tháng 6 năm.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chân thành cảm ơn Hungary đã ủng hộ Việt Nam ứng cử vào Hội đồng Kinh tế và Xã hội Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ năm 2016-2018, cam kết ủng hộ Việt Nam vào Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ năm 2020-2021.
Về phần mình, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định Việt Nam ủng hộ Hungary ứng cử Hội đồng Nhân quyền nhiệm kỳ hai nghìn.
Chủ tịch Quốc hội Hungary Kover.
Lô bày tỏ vui mừng chào đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân thăm Hungary và nhấn mạnh.
Chuyến thăm này có ý nghĩa lịch sử bởi từ năm 2008 đến nay, Hungary mới có dịp đón Chủ tịch Quốc hội Việt Nam đến thăm chính thức.
Thời gian qua, hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư giữa hai nước có bước phát triển đáng ghi nhận.
Kim ngạch thương mại hai chiều năm ngoái đạt khoảng 266 triệu đô la Mỹ, tăng 36,28% so với năm 2015.
Chủ tịch Quốc hội Kover Laszlo khẳng định Hungary coi Việt Nam là đối tác chiến lược ở khu vực Đông Nam Á từ năm 2000.
Hungary đã xây dựng một chiến lược mới về đối ngoại, ngoại thương, trong đó có Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Hungary đề nghị trong thời gian tới, hai bên thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa quan hệ hợp tác về kinh tế thương mại.
Tuy nhiên, hai bên cũng cho rằng đầu tư trực tiếp của Hungary vào Việt Nam vẫn còn ở mức thấp.
Chưa tương xứng với tiềm năng và mong muốn của hai bên.
Phía Việt Nam đề nghị Hungary tăng cường đầu tư vào các lĩnh vực.
Mà Việt Nam có nhu cầu và Hungary có thế mạnh như khai thác tài nguyên nước, xử lý môi trường.
Y dược, chế biến thực phẩm, sản xuất phân bón vi sinh, năng lượng tái tạo.
Việt Nam hoan nghênh chính sách của Hungary nhằm thúc đẩy hợp tác kinh tế hai nước.
Trong đó có việc ký kết hiệp định khung về hợp tác tín dụng trị giá 440 triệu euro.
Đánh giá cao việc Hungary dành sự ưu tiên lớn cho Việt Nam thông qua việc nâng số học bổng cấp cho sinh viên Việt Nam.
Lên 100 học bổng mỗi năm sang Hungary theo học các chuyên ngành mà Việt Nam có nhu cầu và Hungary có thế mạnh.